Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Tại bờ sông biên giới thuộc tổ 10 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Tổ tuần tra đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện một đối tượng đang vận chuyển trái phép.
Một số lượng thực phẩm gồm xúc xích, chim cút không rõ nguồn gốc.
Tại đồn biên phòng, đối tượng khai nhận tên Tẩn Dâu Dìn, trú tại xã Sơn Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Dìn đã được một đối tượng không rõ tên và địa chỉ thuê vận chuyển số hàng trên.
Từ bờ sông biên giới lên đường quốc lộ với giá 40 đồng một bao.
Khi đang tiến hành vận chuyển từ bờ sông lên thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Tang vật thu giữ gồm hai bao tải, bên trong có chứa 52 kg xúc xích và 50 kg chim cút.
Đồn biên phòng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Tẩn Dâu Dìn.
Và phối hợp với các cơ quan chức năng tiêu hủy toàn bộ số tăng vật trên theo quy định.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La vừa bắt giữ đối tượng là Hà Duy Đông.
Trú tại xã Mường Khoa, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 19 tháng 2 năm 2016, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Sơn La.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, ra lệnh bắt tạm giam bị can đối với Hà Duy Đông.
Là đối tượng chủ mưu đánh cháo đổi tinh quặng tại công ty Nikken Trung Quốc.
Ký hợp đồng với công ty trách nhiệm hữu hạn Nikken Bản Phúc, huyện Bắc Yên.
Với số lượng 38 tấn, gây thiệt hại khoảng hơn 5 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Hà Duy Đông bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Hố Nai Ba.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Được biết, Hà Duy Đông là đối tượng đã có hai tiền án về tội lưu hành tiền giả.
Và tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ đối tượng là Vũ Đình Long.
Sinh năm 1989 ở xã Hiệp Cường, huyện Kim Đông, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Sau khi nhận được tin báo của ông Lò Văn Xuông ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Trình báo về việc chị Lò Thị Diên sinh năm 1997 bỏ nhà đi từ ngày 18 tháng 2.
Đến ngày 20 tháng 2, gia đình đã nhận được điện thoại từ số máy của chị Diên.
Do một thanh niên gọi đến yêu cầu mang 4 triệu đồng xuống Hưng Yên để chuộc chị Diên.
Nếu không sẽ bán sang Trung Quốc.
Công an tỉnh Hưng Yên đã nhanh chóng xác lập chuyên án.
Cử các trinh sát có kinh nghiệm phối hợp với gia đình bị hại tổ chức vây bắt đối tượng.
Quá trình điều tra, đối tượng liên tục điện yêu cầu gia đình bị hại đem tiền chuộc.
Đến nhiều địa điểm khác nhau gây khó khăn cho công tác điều tra truy bắt đối tượng.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ.
Khi đối tượng đang điều một người xe ôm đến nhận tiền chuộc tại điểm hẹn.
Sau khi xác định đơn của gia đình là sự thật.
Ban lãnh đạo đã trực tiếp chỉ đạo thành lập ban chuyên án.
Cử các điều tra viên và trinh sát viên có kinh nghiệm xây dựng kế hoạch cụ thể.
Và đề ra các phương án để tiến hành rà soát, xác minh, nhận định đối tượng.
Và nhân qua đây thì tôi cũng rút kinh nghiệm, cũng cảnh báo đối với những chị em.
Là nam nữ thanh niên còn trẻ. Quá trình quen biết ở trên mạng.
Trên mạng xã hội cũng như Facebook và Zalo.
Thì khi chưa biết đối tượng là ai thì cũng không lên.
Trực tiếp đi gặp đối tượng, hậu quả là khi nó xảy ra thì trực tiếp bản thân mình và gia đình là người phải là người gánh chịu.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai là Vũ Đình Long ở huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Long cho biết quen chị Diên từ khoảng tháng 11 năm 2015 qua mạng xã hội Facebook.
Quá trình quen biết, Long thường xuyên liên lạc, tán tỉnh Diên.
Khi Diên nói đang có nhu cầu xin việc làm.
Ngay lập tức Long hứa xin cho Diên vào làm tại công ty Phú Khang, thành phố Hưng Yên cùng mình. Sau khi đón Diên.
La xuống Hưng Yên, Long đã đưa Diên vào nhà nghỉ.
Và khi Diên vào nhà vệ sinh, Long đã lấy 500.000 đồng.
Một điện thoại rồi bỏ trốn và lên kế hoạch nhắn tin tống tiền gia đình Diên.
Cháu không có chủ bụng từ trước ạ.
Cháu khi xuống đến khi người yêu của các bạn ấy gọi thì cháu mới do.
Nợ nần cháu mới có ý nghĩ như thế.
Cháu quen từ tháng.
11 năm 2015 nhưng mà mới nói chuyện đến khi bị bắt được 3-4 lần thôi.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Vũ Đình Long về tội cưỡng đoạt tài sản.
Được biết Long vừa có tiền án 2 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Mới ra tù vào tháng 7 năm 2000.
Trước diễn biến phân lô bán nền, bán mặt nước trên biển có chiều hướng phức tạp ở vùng biển Kiên Giang.
Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo các đơn vị chức năng phải.
Dứt điểm tình trạng này.
Theo phản ánh của các huyện có biển, vừa qua nhiều đối tượng tự ý xác lập trái phép chủ quyền.
Sử dụng một khu vực biển nào đó trên biển và tàu cá của ngư dân muốn vào khai thác đánh bắt.
Thì phải trả tiền theo thỏa thuận.
Hành vi này ngư dân địa phương gọi là phân lô, bán nền, bán mặt nước trên biển.
Tập trung nhiều ở vùng biển Thổ Chu, Phú Quốc, Kiên Hải.
Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng trên biển và chính quyền địa phương.
Rà soát, kiểm tra, xác minh, giải quyết dứt điểm những vụ việc đã xảy ra.
Nhằm tránh những hậu quả có thể xảy ra trên ngư trường, gây mất an ninh trật tự trên biển.
Đề nghị Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với các ngành chức năng và các địa phương.
Có biển, thực hiện đồng bộ các giải pháp triệt xóa nhanh hành vi vi phạm pháp luật nói trên.
Lập lại an ninh trật tự trên biển, đảm bảo an toàn hoạt động khai thác đánh bắt thủy sản cho ngư dân.
Thưa quý vị và các bạn, Cục Thú y cho biết hiện nay cả nước có 15 ổ dịch lở mồm long móng.
Xảy ra tại 8 huyện của 4 tỉnh là Bắc Cạn, Hà Tĩnh, Quảng Trị và Đắk Lắk chưa qua 21 ngày.
Theo Chi cục Thú y tỉnh Hà Tĩnh, từ ngày 16 tháng 2, trên địa bàn 4 xã của hai huyện Kỳ Anh.
Và Cẩm Xuyên của tỉnh này xuất hiện dịch lở mồm long móng trên đàn gia súc.
Làm cho 127 con trâu bò bị bệnh. Nguyên nhân phát sinh dịch là do tình hình thời tiết diễn biến bất lợi.
Tỷ lệ tiêm phòng đợt 2 năm 2015 đạt thấp, gia súc được tiêm phòng gần hết thời gian miễn dịch.
Nên nguy cơ bùng phát dịch bệnh là rất cao. Theo nhận định của Cục Thú y, thời gian vừa qua.
Các ổ dịch lở mồm long móng xảy ra chủ yếu dạng nhỏ lẻ nhưng nguy cơ mầm bệnh phát tán.
Làm dịch lây lan rộng ở các vùng là rất cao. Các địa phương thuộc khu vực có nguy cơ cao.
Nơi có ổ dịch cũ, có đàn gia súc chưa được tiêm phòng triệt để, cần tăng cường giám sát.
Phát hiện sớm ổ dịch, tổ chức tiêm phòng vaccine lở mồm long móng, kiểm soát chặt việc vận chuyển.
Gia súc, quản lý giết mổ gia súc để giảm thiểu nguy cơ phát sinh và lây lan dịch. Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Sau hai vụ tai nạn làm 4 du khách nước ngoài tử vong tại tỉnh Lâm Đồng, Tổng cục Du lịch đã báo cáo.
Sự việc lên Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, đồng thời kiến nghị thu hồi giấy phép hoạt động.
Của doanh nghiệp du lịch để xảy ra chết người.
Đồng thời yêu cầu các địa phương tăng cường chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn cho du khách.
Ở các khu du lịch thể thao mạo hiểm.
Tổng cục Du lịch, Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các sở ngành chức năng liên quan tăng cường công tác quản lý điểm đến.
Kinh doanh khai thác các khu điểm, sản phẩm du lịch mạo hiểm trên địa bàn.
Các doanh nghiệp kinh doanh loại hình du lịch mạo hiểm yêu cầu rà soát tiêu chí.
Quy trình hoạt động theo giấy phép kinh doanh loại hình du lịch mạo hiểm trên địa bàn.
Rà soát nguồn nhân lực tại địa phương phục vụ các chương trình du lịch mạo hiểm.
Kiên quyết không cấp phép hoặc dừng hoạt động kinh doanh đối với các đơn vị không đảm bảo.
Nguồn nhân lực và cơ sở vật chất kỹ thuật phục vụ các chương trình du lịch mạo hiểm.
Tổng cục Du lịch đã đề nghị Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho phép Tổng cục ra quyết định.
Rút giấy phép hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ du lịch Đam mê Đà Lạt.
Đơn vị tổ chức tour dẫn đến ba du khách mang quốc tịch Anh tử vong.
Tại thác Datanla vào trưa ngày 26 tháng 2 vừa qua.
Tại Việt Nam, du lịch mạo hiểm là một mô hình khá mới, phát triển chưa quá 10 năm và hiện tại vẫn chưa nhiều.
Mãi đến khi 4 du khách nước ngoài tử nạn tại các điểm du lịch mạo hiểm của tỉnh Lâm Đồng.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin thì những rủi ro bất an của loại hình du lịch này mới được bộc lộ.
Một số loại hình cụ thể của du lịch mạo hiểm tại Việt Nam có thể kể đến như vượt thác.
Chinh phục đỉnh Phan Xi Păng, đi phượt, lặn biển.
Tham gia những loại hình du lịch mạo hiểm này chủ yếu là du khách nước ngoài.
Có khá nhiều du khách Việt Nam còn chưa quen với loại hình du lịch này.
Nói chung là loại hình du lịch mạo hiểm cũng không có phù hợp với mình lắm.
Do đó từ trước tới giờ mình cũng không có chọn loại hình du lịch này.
Có một bất cập là khi người nước ngoài đến Việt Nam.
Thông tin không được tiếp cận đầy đủ.
Mặt khác, các công ty du lịch không đầu tư nhiều cho công tác truyền thông.
Dẫn đến việc du khách muốn đi du lịch mạo hiểm, không biết chỗ nào mà đi.
Họ tự tìm kiếm trên mạng và dễ gặp rủi ro do gặp phải những công ty du lịch không có giấy phép kinh doanh du lịch mạo hiểm.
Trong số đó, có nhiều công ty tự tổ chức tuyến, đưa du khách đi du lịch mạo hiểm chui nên không đảm bảo an toàn.
Các đơn vị làm sản phẩm mới phải quan tâm đến việc đó đầu tiên.
Đặc biệt là trong khai thác sản phẩm du lịch mạo hiểm.
Phải cung cấp được cho khách hàng những cái thông tin một cách đầy đủ, chính xác nhất.
Và bên cạnh đó, địa phương nơi khai thác cái điểm này, sở du lịch địa phương cũng phải là một trong những cái kênh hỗ trợ khách hàng.
Tiếp cận với sản phẩm một cách đầy đủ nhất qua các cái kênh truyền thông chính thống.
Làm tuyên truyền đúng cho cái sản phẩm này và đưa vào đó những cái thông tin mà khách hàng có thể hoàn toàn tin cậy khi mà chọn sử dụng dịch vụ. Và.
Bản thân khách hàng thì khi sàng lọc thông tin, khách hàng cũng phải sàng lọc rất là kỹ.
Để biết đâu là đơn vị được phép khai thác và đâu là đơn vị mà không được phép khai thác.
Đừng nhìn vào giá của sản phẩm mà hãy nhìn vào chất lượng sản phẩm trước khi quyết định mua một sản phẩm mạo hiểm.
Sau hai vụ tử vong trong 3 ngày liên tiếp, sau câu chuyện buồn của ngành du lịch tỉnh Lâm Đồng.
Và của các gia đình du khách nước ngoài xấu số. Thiết nghĩ để không xảy ra vụ việc khách du lịch tử vong.
Do tham gia du lịch mạo hiểm, thì mỗi công ty du lịch được cấp phép kinh doanh ở lĩnh vực du lịch mạo hiểm.
Nên thông báo từng sản phẩm du lịch mạo hiểm do đơn vị nào được phép khai thác và quản trị.
Với giá niêm yết rõ ràng, thông qua tờ rơi, ấn phẩm ở cửa ngõ ra vào sân bay, các khách sạn, nhà hàng.
Để tránh những vụ việc đáng tiếc xảy ra và để du lịch mạo hiểm không còn nguy hiểm đối với tính mạng người tham gia.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản đề nghị các sở giáo dục và đào tạo và cục nhà trường.
Căn cứ điều kiện thực tế, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố, Bộ Tổng tham mưu, Bộ Quốc phòng.
Để quyết định phương án tổ chức cụm thi của đơn vị mình, tạo thuận lợi nhất cho việc dự thi của thí sinh.
Và đảm bảo nghiêm túc, an toàn, tiết kiệm.
Theo đó, các sở giáo dục và đào tạo có thể tổ chức cho các thí sinh dự thi chỉ để xét công nhận tốt nghiệp.
Trung học phổ thông cùng thi tại cụm thi đại học trên địa bàn tỉnh hoặc tổ chức tại tỉnh một cụm thi tốt nghiệp.
Cục nhà trường có thể tổ chức cho các thí sinh dự thi chỉ để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cùng thi tại cụm thi tốt nghiệp. Tại cụm thi đại học trên địa bàn nơi thí sinh đóng quân.
Hoặc tổ chức một cụm thi tốt nghiệp do cục nhà trường chủ trì.
Đồng thời gửi báo cáo phương án tổ chức cụm thi về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 5 tháng 3.
Ngày xét tuyển đại học năm 2015, nhưng chỉ có 3 ngày cuối cùng tạo nên điểm nóng.
Bởi nộp đơn vào rồi lại rút đơn ra, sau đó lại rút đơn ra, nộp đơn vào.
Các chuyên gia giáo dục chỉ ra rằng do có quá nhiều sự lựa chọn ngành, tức 4 ngành trong một trường.
Thời gian xét tuyển thì lại quá dài và được thay đổi nguyện vọng.
Những điều đó đã tạo nên sự rối ren của mùa tuyển sinh năm 2015.
Năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chủ trương rút bớt ngày xét tuyển đợt 1.
Còn 12 ngày, thí sinh được đăng ký tối đa 2 trường, mỗi trường tối đa 2 ngành.
Trong mỗi đợt xét tuyển, thí sinh không được thay đổi nguyện vọng đã đăng ký.
Những điều chỉnh này là hoàn toàn có lợi cho thí sinh.
Ngày xét tuyển đại học đợt 1 năm 2015.
Nhưng chỉ có 3 ngày cuối cùng tạo nên điểm nóng bởi nộp vào, rút ra, rồi lại rút ra nộp vào.
Các chuyên gia giáo dục chỉ ra rằng, do quá nhiều sự lựa chọn ngành.
Tức 4 ngành trong một trường, thời gian xét tuyển quá dài, được thay đổi nguyện vọng, v.v.
Những điều đó đã tạo nên sự rối ren của mùa tuyển sinh năm 2015.
Năm 2016, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chủ trương rút bớt ngày xét tuyển đợt 1.
Còn 12 ngày, thí sinh được đăng ký tối đa 2 trường.
Mỗi trường tối đa 2 ngành.
Trong mỗi đợt xét tuyển, thí sinh không được thay đổi nguyện vọng đã đăng ký.
Những điều chỉnh này là hoàn toàn có lợi cho thí sinh. Với cái điều chỉnh như năm nay thì mỗi trường các em có hai ngành thì các em hoàn toàn là có thể căn cứ vào sở trường, sở thích của mình để chọn ngành phù hợp. Sau đó căn cứ vào năng lực mà cụ thể là cái kết quả thi thì các em sẽ chọn trường phù hợp với cái năng lực của mình để có khả năng trúng tuyển cao.
Một thí sinh mà yêu thích ngành cơ khí.
Thì các em hoàn toàn có thể đăng ký vào ngành cơ khí của hai trường khác nhau.
Thế và căn cứ vào kết quả thi thì các em có thể chọn một trường ở top trên.
Một trường ở top giữa thì xác suất trúng tuyển thì rất cao.
Đối với 12 ngày xét tuyển năm 2000.
Nhiều ý kiến tán thành, nhưng bên cạnh đó.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng vẫn là quá dài so với một đợt xét tuyển.
Bởi khi biết điểm, thí sinh đã có thể chủ động lựa chọn ngành nghề cho mình.
Bên cạnh đó, năm nay thí sinh không được phép rút hồ sơ trong mỗi đợt xét tuyển.
Nên không nhất thiết phải để dài 12 ngày mà có thể rút ngắn hơn.
Và nhiều phụ huynh học sinh trong cái ngày đấy là tâm lý rất là căng thẳng. Thế thì nên càng ngắn bao nhiêu là càng tốt bấy nhiêu. Sau khi thi thì đến tuần thứ 3 của tháng 7 các em đã biết kết quả rồi. Cho nên đến đầu tháng 8 bắt đầu đăng ký, tôi nghĩ là các em cũng đã có thời gian để suy nghĩ về kết quả thi và về việc lựa chọn trường và ngành phù hợp với năng lực và sở thích của mình rồi.
Thế và việc quy định 12 ngày tôi nghĩ là cũng tương đối dài rồi.
Cũng chỉ nên để từ 7 đến 10 ngày.
Đối với việc chủ trương thành lập hai hội đồng thi tại các tỉnh, thành phố.
Gồm hội đồng thi dành cho việc xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông.
Một hội đồng thi để làm cơ sở cho các trường đại học cao đẳng xét tuyển.
Nhiều ý kiến đồng thuận, nhưng cũng có nhiều ý kiến cho rằng liệu có cần thiết phải như vậy hay không.
Hiện nay Bộ Giáo dục vẫn để cho các địa phương có hai cụm thi.
Quan điểm của tôi là chỉ có một cụm thi thôi.
Do các trường đại học cao đẳng chủ trì để cho nó giải quyết.
Thứ nhất để thống nhất.
Hiện nay người ta vẫn nghi ngờ là giữa cái cụm thi đại học thì chặt chẽ.
Mà cụm thi chỉ tốt nghiệp không thì không chặt chẽ.
Đấy là tự nhiên là tạo ra hai sự.
Mà cùng đề thi, cùng sử dụng kết quả.
Mà tại sao lại có hai loại hội đồng như thế?
Mỗi kỳ thi.
Mỗi kỳ xét tuyển có thể không tránh khỏi những sai sót.
Hoặc bất cập trong quá trình thực hiện.
Nhưng nếu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục lắng nghe ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Thì những việc rối như canh hẹ có thể sẽ từng bước được hạn chế.
Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý khác.
Hôm qua, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo về lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba.
Sẽ diễn ra từ ngày 5 tháng 3 đến ngày 20 tháng 3.
Với chủ đề Thành phố Hồ Chí Minh thành.
Lễ hội có nhiều hoạt động nghệ thuật phong phú.
Như hội thi biểu diễn áo dài, thi ảnh duyên dáng áo dài.
Hội thi kết hoa tươi trên áo dài và biểu diễn áo dài hoa.
Do 40 nhà tạo mẫu hoa trong nước và quốc tế thiết kế.
Đồng thời, trong suốt thời gian diễn ra lễ hội áo dài.
Người dân và du khách có những trải nghiệm thú vị với hoạt động mua sắm.
Nhằm thu hút du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh và làm đa dạng hơn các sản phẩm du lịch.
Cũng trong ngày hôm qua.
Tỉnh Điện Biên đã tổ chức họp báo về lễ hội Hoa Ban năm 2000.
Diễn ra từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 3 năm 2015.
Lễ hội Hoa Ban 2016 sẽ được gắn với lễ công bố quy hoạch tổng thể.
Phát triển khu du lịch quốc gia Điện Biên Phủ Bá Khoang.
Trong đó bao gồm các chương trình biểu diễn nghệ thuật đặc sắc.
Mang tên Về miền Hoa Ban, hội thảo phát triển sản phẩm du lịch.
Triển lãm văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số tỉnh Điện Biên.
Tổ chức cuộc thi ảnh đẹp hoa ban, thi và giới thiệu ẩm thực hương sắc Điện Biên.
Lễ hội Hoa Ban năm nay sẽ được mở rộng quy mô với sự tham gia của 8 tỉnh Tây Bắc.
Các tỉnh Bắc Lào và các tỉnh Đông Bắc Thái Lan.
Hứa hẹn sẽ đem đến một hành trình văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Cho đồng bào nhân dân các dân tộc Điện Biên, Tây Bắc và du khách thập phương.
Thưa quý vị và các bạn.
Ngày 1 tháng 3 năm 2014, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định.
Thành lập Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đây là cơ sở giáo dục đại học công lập trực thuộc Bộ Công an.
Có chức năng đào tạo bồi dưỡng cán bộ trình độ đại học, sau đại học.
Và đào tạo bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo.
Chỉ huy thuộc lĩnh vực xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trải qua 2 năm xây dựng và trưởng thành.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã hoàn thành xuất sắc.
Vượt mức kế hoạch các nhiệm vụ được giao.
Những kết quả ban đầu đó đã trở thành tiền đề hết sức quan trọng để Học viện Chính trị Công an Nhân dân tự tin vững bước trên chặng đường phía trước.
để học viện chính trị công an nhân dân tự tin vững bước trên chặng đường phía trước
Những con số đó đã cho thấy sức vươn mạnh mẽ của một đơn vị học viện.
Tuy mới ra đời, song đã nắm bắt vai trò, vận hội của mình.
Để góp phần cung cấp cho lực lượng công an nhân dân.
Một đội ngũ cán bộ chỉ huy các cấp vừa hồng vừa chuyên.
Tuy Học viện Chính trị Công an Nhân dân mới thành lập chỉ được 2 năm.
Nhưng với sự quan tâm của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an.
Cũng như những sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc học viện.
Thì những thế hệ đầu tiên của Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đã luôn xác định được cho mình tư tưởng lập trường chính trị vững vàng.
Đồng thời là có những phương pháp học tập rèn luyện tốt, đạt hiệu quả.
Để có thể đóng góp những cái công sức nhỏ bé của mình vào trong những cái thành tích chung của học viện.
Khu di tích lịch sử K9 Đá Chông, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Đây là khu di tích lịch sử văn hóa cách mạng rất có ý nghĩa đối với thủ đô Hà Nội và cả nước.
Đồng thời là.
Nơi lưu giữ thi hài của Bác trong hoàn cảnh đất nước còn chiến tranh.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã lựa chọn nơi đây để tổ chức lễ báo công.
Mở màn cho chuỗi các hoạt động ý nghĩa nhân kỷ niệm 2 năm thành lập học viện.
Bác Hồ kính yêu của chúng ta là người sáng lập, lãnh đạo, rèn luyện lực lượng công an nhân dân.
Cho nên là nhân kỷ niệm 2 năm chúng tôi về đây là để bày tỏ lòng biết ơn đối với Bác, với Đảng.
Thứ hai cũng là một cái dịp để cán bộ chiến sĩ Học viện Chính trị Công an Nhân dân về đây.
Nhằm ôn lại truyền thống cách mạng vẻ vang của Đảng, của Bác Hồ.
Khẳng định lòng tự hào được đi theo con đường của Bác và của Đảng.
Quyết tâm phấn đấu nỗ lực hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đặc biệt, điểm nhấn của chuỗi hoạt động kỷ niệm lần này là việc tổ chức thành công hội thảo khoa học.
Nhận diện và đấu tranh với âm mưu thủ đoạn của các thế lực thù địch.
Đòi phi chính trị hóa lực lượng vũ trang nhằm chống phá cách mạng Việt Nam.
Tôi cho rằng là đây là một cái hội thảo mà sẽ có một cái hiệu ứng tốt, trước hết là trong giới khoa học.
Ban tổ chức mời rất nhiều những nhà khoa học từ các cơ quan, các học viện.
Cái đó đã đảm bảo một cái thành công về phương diện học thuật.
Tỉnh Hà Giang về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra.
Theo nội dung công điện, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết ngày 29 tháng 2 năm 2000.
Tại thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Giang đã xảy ra liên tiếp hai vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 7 người, bị thương 3 người.
Đây đều là những vụ đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến người lái xe ô tô.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Ngay sau khi nhận được thông tin các vụ tai nạn, Phó Thủ tướng.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Nguyễn Xuân Phúc đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên thăm hỏi các nạn nhân bị thương.
Biểu dương lãnh đạo Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Giang.
Đã trực tiếp thăm hỏi, chia buồn với gia đình các nạn nhân tử vong.
Phó Thủ tướng chỉ đạo các cơ quan y tế tiếp tục tập trung cứu chữa nạn nhân bị thương.
Để giảm thiểu thiệt hại về người.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị trưởng Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội và tỉnh Hà Giang.
Chỉ đạo công an hai địa phương tiếp tục thực hiện các thủ tục có liên quan.
Để xác minh nguyên nhân hai vụ tai nạn, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với tổ chức cá nhân có liên quan.
Chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là các hành vi có nguy cơ cao.
Gây ra tai nạn giao thông như người điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Chạy quá tốc độ cho phép, đi sai phần đường, làn đường, dừng đỗ xe trái quy định.
Gây cản trở giao thông.
Các cơ quan thành viên của Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội, tỉnh Hà Giang.
Ban an toàn giao thông các quận huyện, đoàn thể chính trị xã hội của hai địa phương.
Tăng cường tuyên truyền pháp luật trật tự an toàn giao thông, các quy tắc tham gia.
Giao thông an toàn, đặc biệt thực hiện đã uống rượu bia không lái xe, đội mũ bảo hiểm.
Khi đi mô tô, xe gắn máy, xe đạp điện, không phóng nhanh vượt ẩu, không lấn chiếm.
Vỉa hè lòng đường và hành lang an toàn giao thông.
Chỉ tính từ đầu tháng 1 năm 2016 đến nay, Công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều tra làm rõ và bắt giữ ba đối tượng lái xe gây ra ba vụ tai nạn giao thông.
Nghiêm trọng rồi bỏ trốn, gồm Hoàng Văn Trí, sinh năm 1991, ở xã Nghi Vạn.
Huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, Thái Thanh Bình ở xã Mỹ Châu, huyện Phù Mỹ.
Tỉnh Bình Định và Lê Văn Vinh ở thị trấn Kim Tân, huyện Thạch Thành.
Mới đây nhất vào lúc 12 h ngày 17 tháng 2 năm 2016, Thái Thanh Bình sinh năm 1976.
Ở xã Mỹ Châu, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát.
C 44435, khi đến địa phận xã Hải Ninh, huyện Tĩnh Gia đã phóng nhanh vượt ẩu.
Và đâm vào ông Nguyễn Duy Đồng, sinh năm 1946, làm ông Đồng chết ngay tại chỗ.
Sau khi gây ra tai nạn, Bình đã tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Hiện công an huyện Tĩnh Gia đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng này.
Trước tình hình tai nạn giao thông gia tăng và diễn biến phức tạp trong dịp Tết Nguyên đán.
Bính Thân trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa. Sáng qua, Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với trạm cảnh sát giao thông thị xã Ninh Hòa.
Tổ chức giao quân thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến quốc lộ.
Theo đó, phòng cảnh sát giao thông sẽ bố trí lực lượng tăng cường và phối hợp chặt chẽ.
Với lực lượng cảnh sát giao thông cấp huyện đẩy mạnh thực hiện công tác tuyên truyền.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông trên tất cả các tuyến quốc lộ.
Tỉnh lộ, đường nội thị, đường nông thôn đi vào quốc lộ.
Những hành vi vi phạm thường gây ra tai nạn giao thông như đi ngược chiều.
Điều khiển phương tiện không có giấy phép lái xe, không đội mũ bảo hiểm.
Lái xe vi phạm quy định về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ quy định sẽ bị xử phạt theo đúng quy định của pháp luật.
Tất cả nhằm mục đích giảm tai nạn giao thông trên các tuyến quốc lộ nói riêng.
Và trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa nói chung.
Trong ngày đầu ra quân, lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành nhắc nhở.
Và xử phạt hành chính hàng chục trường hợp vi phạm.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra từ nay đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2016.
Quý vị và các bạn, câu chuyện xử lý xe quá tải vẫn luôn là chủ đề nóng đối với ngành giao thông vận tải. Theo thống kê, lượng xe vi phạm quá tải trên địa bàn cả nước đã giảm chỉ còn khoảng 10%, tuy nhiên lại đang diễn biến phức tạp. Đặc biệt, tình trạng xe quá tải hoạt động tại các khu vực lân cận ngoại thành Hà Nội vẫn đang là thực trạng nhức nhối. Với quyết tâm tiếp tục thực hiện giảm dần số lượng xe quá tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Cục Quản lý Đường bộ 1.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Đã mở đợt kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn Hà Nội và Hòa Bình.
Ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Hoặc doanh nghiệp chúng em không tuân được cái nên em không.
Nếu như các anh cam kết một điều rằng nếu như xe chúng tôi có quá tải hay không quá tải, không được phép phạt doanh nghiệp, chưa đủ cơ sở. Phạt phải theo quy định pháp luật. Nếu như lái xe, nếu chưa có chứng từ, lái xe khai là yêu cầu ông chủ doanh nghiệp này.
Yêu cầu chở trên thành thì yêu cầu các anh phạt, chúng tôi rất rất rất rất ủng hộ.
Xe ô tô biển kiểm soát 29C 56425 bị lực lượng chức năng phát hiện dấu hiệu quá tải.
Chủ doanh nghiệp này cho rằng xe của mình bằng mắt thường không thể xác định được quá tải.
Bởi đã theo hóa đơn xuất hàng, chiếc xe này đã chở đủ tải.
Do đó lực lượng chức năng không được kiểm tra.
Và cũng không chấp hành cân xe.
Thậm chí khi lực lượng chức năng giải thích, chủ chiếc xe này còn có thái độ gay gắt hơn nhiều. Nếu như bảo bây giờ nó quá tải không.
Vì là dân đen chúng tôi có gì mà mất mà phải lo.
Không làm được đập bỏ, đốt đi, về đi cấy đi cày.
Theo số liệu thống kê, trong ngày đầu ra quân, lực lượng liên ngành đã xử lý 11 loại xe tải.
Trở quá từ 31% hơn 200 linh.
Ba biên bản hành chính được lập để xử lý cho lái xe và chủ doanh nghiệp sở hữu phương tiện.
Tuy nhiên, việc xử lý các hành vi vi phạm này đang gặp không ít những khó khăn từ phía lái xe cũng như chủ doanh nghiệp.

Khi mà lực lượng chúng tôi thực hiện cái nhiệm vụ tuần lưu kiểm tra thì có rất nhiều các cái phương tiện của chủ xe.
Lái xe là theo dõi, theo bám chúng tôi để có những cái điều chỉnh thông báo cho lái xe vi phạm né tránh, trốn lùi.
Cục Quản lý 1 cũng đã chỉ đạo lực lượng công chức thanh tra phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Thì tập trung làm sao để kiểm soát một cách chặt chẽ điểm nóng.
Đặc biệt là quanh Hà Nội.
Ở các huyện ngoại thành và các tỉnh lân cận với thủ đô Hà Nội.
Không những phá hoại kết cấu đường, những chuyến xe như thế này cũng luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông cao với người tham gia giao thông.
Và trong khi cả nước đã loại bỏ dần các vi phạm về tải trọng phương tiện.
Thì những hành vi chống đối như thế này cần được xử lý nghiêm để mang lại hiệu quả như mong muốn.
Từ ngày hôm qua 1 tháng 3, tốc độ chạy ô tô trên đường đôi có dải phân cách giữa.
Và đường một chiều có hai làn xe trong khu vực đông dân sẽ tăng 10 km trên một giờ so với quy định hiện tại.
Ông Vũ Ngọc Lăng, Vụ trưởng Vụ An toàn Giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết.
Các cục quản lý đường bộ, Sở Giao thông Vận tải đã thực hiện rà soát xong biển báo khu vực đông dân cư.
Và các biển báo hạn chế tốc độ trên các tuyến đường cho phù hợp với quy định về tốc độ.
Và khoảng cách an toàn của xe cơ giới, xe máy chuyên dùng tham gia giao thông đường bộ.
Là số vụ tai nạn giao thông xảy ra trên toàn quốc trong ngày 1 tháng 3 năm 2016, làm chết 13 người, bị thương 20 người. Trong đó đường bộ.